Trộm. Chúng đến nhà số 14, ngõ Hai Bà Trưng, phá khóa vào nhà nhưng không lấy được gì nên chúng bỏ đi.
Đến nhà số 7 Phạm Đình Hổ, lên gác ba thấy các cửa đều đóng.
Khi đi xuống, Hùng phát hiện có một buồng cửa khép hờ.
Biết trong nhà có người nên chúng bỏ đi.
Lúc này, Hùng có ý ăn lẻ nên gửi mũ cối cho Dũng và nói có việc riêng cần đi.
Hùng trở lại ngay nhà số 7 phố Phạm Đình Hổ, nơi chị Thuận ở.
Thấy cửa vẫn khép hờ, Y lẻn vào khống chế chị Thuận.
Bị chị Thuận chống cự quyết liệt.
Hùng dùng dao găm đâm nhiều nhát rồi hãm hiếp chị trong lúc hấp hối.
Sau đó lấy đi một số tài sản.
Nếu như cháu Hương ở tầng 1, con của bác Thiện ở tầng 1.
Khi nghe thấy tiếng rậm rịch ở phía trên mà chạy ra ngoài.
Hay là gọi một người khác là người già, một số người xem là tại sao trên đồng động tĩnh thế.
Thì có khi có thể cứu được, có thể bắt sớm được không?
Ngày 1 tháng 2 năm 1978, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
đã mở phiên bản về tình hình của hùng
Xét xử và tuyên phạt tử hình Phạm Đăng Hùng.
Vụ án được điều tra khẩn trương, kết thúc nhanh chóng.
Góp phần ổn định dư luận, nâng cao uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời rút ra nhiều bài học kinh nghiệm trong công tác điều tra trọng án.